Thưa quý vị, tại tỉnh Quảng Ninh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Quảng Yên đã ra lệnh tạm giữ hình sự đối với Trần Văn Dương, sinh năm 1997, trú tại thôn 2 xã Hoàng Tân, thị xã Quảng Yên để điều tra làm rõ hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch quân sự.
Trần Văn Dương là đối tượng nghiện ma túy, không có công việc ổn định. Tuy nhiên, khi khách có nhu cầu vay tiền, đối tượng sẽ tiến hành xác minh rồi cho khách vay từ 20 triệu đồng đến 50 triệu đồng một người dưới hình thức trả góp cả gốc và lãi theo ngày, với lãi suất từ 110% một năm trở lên kèm theo các lệ phí khác.
Kết quả điều tra ban đầu xác định từ tháng 6, tháng 7 năm 2020 và đến tháng 3 năm 2021 đến ngày bị bắt, Dương đã là một người dân ở xã Hoàng Tân, thị xã Quảng Yên.
Dương đã cho một người dân ở xã Hoàng Tân, thị xã Quảng Yên vay 70 triệu đồng với lãi suất là 109,5%. Tổng số tiền người vay trả lãi cho Trần Văn Dương là 26 tháng liên tiếp đối với các khoản vay trên là gần 150 triệu đồng.
Dương thu lợi bất chính khoảng 100 triệu đồng. Khám xét nơi ở của Dương, lực lượng công an thu giữ nhiều điện thoại di động, thẻ ngân hàng, xe mô tô, các giấy tờ có liên quan.
Đáng chú ý, quá trình khám xét, cơ quan công an phát hiện Dương đang nuốt một túi ni lông màu trắng, bên trong có chứa tinh thể màu trắng dặn buộc vào bụng, nghi là ma túy.